Do ảnh hưởng của bão số 7 tại khu vực Hà Nội hôm nay, ngày có nơi mưa vừa mưa to.
Gió Bắc đến Tây Bắc cấp 4, cấp 5, độ ẩm từ 65 đến 98%, dự báo là gió giật cấp 6.
Do nằm trong vùng gió mạnh nên Hà Nội có vùng ảnh hưởng của bão là khá rộng.
Cùng với đó, do hiệu ứng đô thị nên Hà Nội có khả năng có gió mạnh giật cấp 4, cấp 5.
Có khu vực giật mạnh trên cấp 6.
Cảnh báo ở địa hình nội đô, khả năng gió có thể mạnh hơn.
Đặc biệt ở những khu vực nhà cao tầng.
Tuy chỉ ảnh hưởng cục bộ nhưng từ đêm nay 19 tháng 10, Hà Nội có mưa vừa, mưa to.
Lượng mưa được dự báo vào khoảng 30 60 mm.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương khuyến cáo do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 7.
Người dân cần hết sức lưu ý khi tham gia giao thông, hạn chế ra đường nếu không cần thiết.
Và liên tục cập nhật các bản tin thời tiết để tránh thiệt hại về người và của.